Hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do mâu thuẫn với nhau từ trước nên Huỳnh Ngọc Đại cùng 11 đối tượng đã chuẩn bị các hung khí tự chế đi tìm Trương Thanh Long.
Khi cả nhóm đến dãy nhà trọ thuộc khu phố Trà Quang Nam, thị trấn Phù Mỹ, phát hiện một nhóm 10 người chưa rõ danh tính.
Đã cùng nhau xông vào đuổi đánh gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an huyện Phù Mỹ tập trung lực lượng tổ chức ngăn chặn truy bắt.
Và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Do không tìm được đối thủ, một nhóm thanh niên chặn người đi đường rồi dùng vỏ chai thủy tinh, tuyếp sắt đánh đập gây thương tích.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Vũ Minh Nghĩa, Nguyễn Văn Trung, Vũ Thanh Tùng.
Trần Duy Khánh cùng sinh năm 2005, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội và làm rõ 5 đối tượng liên quan đến vụ dùng hung khí gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó do mâu thuẫn trên mạng xã hội với nhóm của Trần Mạnh Cường chưa xác định nhân thân.
Vũ Minh Nghĩa tập trung nhóm bạn rủ nhau đi tìm gặp nhóm Cường để đánh nhau.
Cả nhóm của Nghĩa đi trên 11 xe máy mang theo 6 tuyếp sắt đầu gắn dao nhọn, hai két vỏ chai thủy tinh các loại, một dao tông.
Khi trên đường đi tìm nhóm của Cường đến.
Đường Võ Chí Công và Nguyễn Hoàng Tôn thuộc phường Xuân La thấy ba người đi xe máy dù không hề quen biết nhưng cả nhóm đã tấn công các nạn nhân.
Sau khi hành hung các nạn nhân, cả nhóm đã phân công nhau đi phi tang và cất dấu hung khí.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thị xã Trơn Thành đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong trong bụi cỏ bên đường vào sáng ngày 6 tháng mười một.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng cùng ngày.
Một người dân đi cạo mủ cao su ở khu vực phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành phát hiện một chiếc xe máy đang nằm bên lề đường.
Người này lại gần kiểm tra thì phát hiện một nam thanh niên tử vong trong bụi cỏ bên đường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Tại hiện trường, danh tính của nạn nhân được xác định tên Vi Văn Kiên, 33 tuổi, là người địa phương phường Minh Thành.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng trong quá trình làm thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một cán bộ địa chính xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Quá trình làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hai hộ dân, Nông Thị Thu Huyền với vai trò là công chức địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt số tiền 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam Trần Văn Định, chú xã Lộc Thành, Bảo Lâm để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò đồng phạm liên quan trong vụ án này.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Đối tượng Lê Thị Nhiệm sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 1/303 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Đối tượng Lương Ngọc Anh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 12/97 Nguyễn Công Hòa.
Phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, cao 1m73 và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng Đặng Ngọc Hùng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 4B trên 265, khu T2, phường Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m63 và có sẹo chấm cách 0,2 cm dưới đuôi mắt phải.